Theo thông tin từ Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, cả nước đã có tới hơn 11.600 ha bị hạn hán.
Cụ thể, Bắc Trung Bộ có hơn 9.600 ha diện tích bị hạn, khu vực Nam Trung Bộ có hơn 2.000 ha bị hạn, chủ yếu tập trung tại tỉnh Bình Định.
Ngoài ra, tỉnh Bình Thuận có 16 ha phải lùi tiến độ xuống giống để chờ mưa.
Dự báo trong thời gian tới, diện tích hạn hán thiếu nước thuộc các địa phương khu vực Trung Bộ sẽ tăng, đặc biệt nếu thời tiết tiếp tục nắng nóng kéo dài.
Tổng cục Thủy lợi đề nghị các cơ quan chuyên môn, các địa phương xây dựng kế hoạch sử dụng nước phù hợp.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, nguồn nước, triển khai kịp thời các giải pháp phòng chống hạn hán, thiếu nước và xâm nhập mặn.